Thưa quý vị, lực lượng công an tỉnh Đồng Nai vừa triệt xóa một đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Dưới hình thức cá độ bóng đá trên không gian mạng, ước tính số tiền các đối tượng đã cá cược là gần 200 tỷ đồng.
Cơ quan công an xác định Phùng Thế Tài và Nguyễn Thị Diễn Chi cùng góp vốn để điều hành đường dây cá cược bóng đá.
Thông qua trang web bóng88com, sau đó móc nối với một số đối tượng hoạt động cờ bạc để chia nhỏ thành các tài khoản cấp độ đại lý.
Tính từ tháng 8 năm 2022 đến ngày bị bắt, Tài và các đối tượng đã sử dụng khoảng 3 triệu 700 nghìn điểm, tương đương với 183 tỷ đồng để tham gia cá cược.